Tỉnh Hà Nam đã và đang tăng cường công tác tuyên truyền, vận động kết hợp với việc tổ chức.
Tiêm phòng vụ xuân cho đàn gia súc, trong đó tập trung tiêm phòng dại cho đàn chó mèo nhằm.
Hoàn thành các mục tiêu của chương trình quốc gia phòng chống bệnh dại giai đoạn hai nghìn.
Mỗi khi cán bộ thú y xã và trưởng thôn đến tuyên truyền vận động tiêm phòng dại cho đàn chó mèo.
Và mặc dù vaccine phòng dại được nhà nước hỗ trợ và cán bộ thú y đến từng nhà tiêm với tiền công.
Chỉ 10.000 đồng một con, nhưng không phải người dân nào cũng đồng ý tiêm cho đàn chó mèo nhà mình. Nhà tôi có hai con, thế nhưng mà thường thường là từ ngày tôi nuôi chó giờ là không bao giờ tôi tiêm. Tại sao bác lại không tiêm ạ? Vì tôi tiêm, tôi không tiêm mà nó không có làm sao cả, thế là tôi không tiêm. Cũng mong làm sao là bà con hiểu được cái tác hại của dại của chó để mà tiêm, để đảm bảo đến trước mắt là cho gia đình nhà mình rồi.
Theo tổng hợp của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam, trong 2 tháng đầu năm 2024.
Toàn tỉnh đã có 452 trường hợp bị chó cắn phải tiêm vaccine phòng dại và huyết thanh kháng dại.
Tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo ngành nông nghiệp phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Chính quyền địa phương tăng cường công tác tuyên truyền về tính chất nguy hiểm của bệnh dại.
Các dấu hiệu nhận biết cũng như cách xử lý khi bị chó mèo cắn.
Đồng thời tổ chức tiêm phòng cho đàn chó mèo trong diện phải tiêm để phòng dịch. Đề nghị các huyện, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Thị xã chỉ đạo các bộ phận các đơn vị chuyên môn, Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn tổ chức thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền bằng mọi hình thức để người dân hiểu và biết được lợi ích của việc tiêm phòng.
Hai nữa là cái chính sách hỗ trợ của tỉnh đối với các loại tỉnh về các loại vaccine tiêm phòng cho vật nuôi.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Hà Nam có khoảng 70 con chó mèo với 41 hộ nuôi.
trung bình mỗi xã có từ năm trăm linh đến năm trăm linh con chó mèo
Đến 2.000 con với phương thức chăn nuôi nhỏ lẻ trong các hộ dân khu đa canh.
Phấn đấu trong đợt tiêm phòng vụ xuân từ ngày 19 tháng 3 đến ngày 20 tháng.
Trên 70% tổng đàn chó mèo trong diện phải tiêm được tiêm phòng để phòng chống bệnh dại trên địa bàn.